Thông tin hạn chế xe máy đi vào nội đô ở các thành phố lớn đang được dư luận rất quan tâm.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, hiện hai thành phố này đang hoàn thiện đề án.
Phân vùng hoạt động của xe máy phù hợp với cơ sở hạ tầng, tiến tới dừng hoạt động của xe máy.
Ở các quận nội thành vào năm 2030. Tuy nhiên, những đề xuất này đang gặp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Liệu rằng đề xuất này có khả thi? Giải pháp nào có thể hạn chế được phương tiện cá nhân?
Và nâng cao được năng lực của hệ thống giao thông công cộng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những hình ảnh tại đường Nguyễn Trãi, tuyến đường xuyên tâm, trục giao thông chính.
Cửa ngõ phía tây thủ đô Hà Nội. Mặc dù có làn đường rộng 15 mét, tuy nhiên đến giờ cao điểm.
Tuyến đường thường xuyên bị ùn tắc bởi lượng phương tiện giao thông quá lớn.
Còn đây là tuyến đường Tố Hữu Lê Văn Lương. Hơn 2 năm nay, áp lực giao thông lên tuyến này rất lớn.
Nhiều xe leo lên vỉa hè, đi ngược chiều đường để tìm lối thoát.
Vì vậy, hạ tầng giao thông xuống cấp trầm trọng kể từ khi ưu tiên làn đường dành riêng cho xe buýt nhanh BRT.
Khuyến khích người dân đi các phương tiện công cộng, mới đây Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đã đề xuất cấm xe máy trên hai tuyến đường này.
Tuy nhiên, phương án cấm xe máy ở hai tuyến đường Nguyễn Trãi và Lê Văn Lương sẽ khó thành công một cách bền vững.
Bởi vì xe máy chưa hẳn đã là nguyên nhân gây ùn tắc giao thông. Nhân danh cái tình trạng mà ùn tắc giao thông ấy, mà chỉ đổ lỗi cho vấn đề phương tiện cá nhân là không đủ. Quy hoạch xây dựng chẳng hạn, anh cứ xây nhà cao tầng như thế thì có rời cũng không được, thậm chí đi bằng phương tiện công cộng cũng có thể thành chật đường chật xá.
Cái thứ hai là giao thông đặc trưng nó là liên thông. Anh bịt chỗ này thì nó đi chỗ khác, ai cấm được. Kinh nghiệm chung của thế giới chỉ ra rằng xe buýt chỉ đáp ứng được khoảng 20.
Cao nhất có thể lên tới 25% nhu cầu đi lại của người dân.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay tại các đô thị lớn của nước ta mới chỉ đáp ứng 10 tới 11% nhu cầu đi lại của người dân.
Vì vậy, nâng cao chất lượng hệ thống giao thông công cộng là giải pháp quan trọng nhất trong bối cảnh hiện nay.
Đặt ra vấn đề cấm khi mà có cái giải pháp chắc chắn là xây được nhiều cái tàu điện ngầm, nhiều cái tuyến xe buýt.
Nhiều cái phương tiện lưu thông đảm bảo thuận tiện, chi phí rẻ, hợp lý hơn.
Thì thậm chí không cần nói cấm, người dân cũng sẽ sẵn sàng đón nhận, sẵn sàng thay thế.
Việc hạn chế cấm phương tiện cá nhân vào nội đô cần tiến hành từng bước chắc chắn và có sự đồng thuận của người dân.
Tuyến đường nào đủ điều kiện về hạ tầng, phương tiện vận tải hành khách công cộng thì hạn chế hoạt động của xe máy trước.
Phải tiếp tục phát triển phương tiện vận tải công cộng.
Các cơ quan liên quan cần tính toán, cân nhắc kỹ, có lộ trình để làm sao sau khi cấm xe máy.
Thì người dân vẫn được hưởng dịch vụ vận tải công cộng tốt nhất và thuận lợi nhất.